xã hưng trung cũng là địa phương xuất hiện ổ dịch bệnh dạy với hơn bốn mươi người bị cho cắn
tuy nhiên chỉ có hai người là đi tiêm phòng vaccine bệnh dạy hầu hết họ đều tự đi bốc thuốc nam về để điều trị
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được cái chết của chị Hoàng Thị Hào hồi cuối năm 2016. Được biết, sau một lần bị chó cắn, mẹ của những đứa trẻ này đã không đi tiêm phòng để ngừa bệnh dại mà nghe theo lời mách bảo của một số người tự ý dùng thuốc nam để điều trị. Được một thời gian thì bệnh dại bộc phát, chị đã không thể qua khỏi. Xã Hưng Trung cũng là địa phương xuất hiện ổ dịch bệnh dại với hơn 40 người bị chó cắn. Tuy nhiên chỉ có 2 người là đi tiêm phòng vaccine bệnh dại. Hầu hết họ đều tự đi bốc thuốc nam về để điều trị. Nếu mà ai mà tức là người dân mà bị cắn hoặc là có tiếp xúc với cái con động vật nghi dại đó.